Công an các đơn vị địa phương, ban tổ chức và các bộ phận chức năng nêu cao tinh thần trách nhiệm tổ chức đại hội theo đúng kế hoạch, các trọng tài, huấn luyện viên, vận động viên và cán bộ chiến sĩ quán triệt tinh thần vô tư, công bằng, khách quan, đoàn kết, chấp hành nghiêm các quy định hướng dẫn về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 vì sự thành công chung của đại hội.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Ngọc Thiện, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch nhấn mạnh.
Công tác thể dục thể thao trong lực lượng công an nhân dân là một bộ phận quan trọng trong sự nghiệp thể dục thể thao của đất nước.
Qua đó, góp phần nâng cao sức khỏe, thể lực và văn hóa tinh thần, rèn luyện bản lĩnh chính trị, chuyên môn nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, đồng thời đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8.
Vào ngày hôm nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tổ chức đoàn đại diện các cơ quan thực thi pháp luật nước ngoài tại Việt Nam.
Đến thăm khu di tích lịch sử Nhà Công an Trung ương tại xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang và gặp mặt đại diện các gia đình có công với cách mạng tỉnh Tuyên Quang.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an cùng đại diện các cơ quan thực thi pháp luật đã dâng hương dâng hoa tưởng niệm anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Và các anh hùng liệt sĩ Công an Nhân dân tại khu di tích lịch sử Nhà Công an Trung ương, tham quan Bảo tàng Công an Nhân dân, các nhà di tích là nơi ở và làm việc của cán bộ Nhà Công an Trung ương và trồng cây lưu niệm.

Có mối quan hệ với Việt Nam và hiện nay đang đóng tại Hà Nội.
Đó là cái ý nghĩa đem lại cái sự hợp tác, tình đoàn kết giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với lại các đối tác ở các nước trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia.
Và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tôi xin cảm ơn lãnh đạo Bộ Công an và Cục Đối ngoại đã mời tôi tham gia chuyến tham quan này.
Đây thực sự là một chuyến thăm rất ấn tượng.
Các tượng đài bảo tàng rất thú vị.
Tôi có thể dùng nhiều giờ đồng hồ trong bảo tàng để nghiên cứu lịch sử.
Những ngày đầu tiên của lực lượng công an Việt Nam.
Và sau 75 năm thì thực sự lực lượng công an Việt Nam đã có những bước trưởng thành vượt bậc như ngày hôm nay.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Tấn Tới.
Bày tỏ tri ân sâu sắc đối với đồng bào đồng chí đã ngã xuống vì sự bình yên của cuộc sống.
Biết ơn sâu sắc tới chính quyền.
Đồng bào các dân tộc tỉnh Tuyên Quang, nhất là nhân dân xã Minh Thanh đã đùm bọc che chở.
Giúp đỡ lực lượng công an nhân dân trong những ngày đầu kháng chiến.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới nhấn mạnh, trải qua 75 năm chiến đấu, xây dựng và trưởng thành.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ Đảng.
Bảo vệ chính quyền, an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Thực hiện tốt đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ và hội nhập quốc tế sâu rộng của đất nước.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới mong muốn thời gian tới, các cơ quan thực thi pháp luật và tổ chức quốc tế.
Tại Việt Nam tiếp tục hợp tác, hỗ trợ lực lượng thực thi pháp luật của Việt Nam thực hiện tốt nhiệm vụ chung.
Trên tinh thần xây dựng tình đoàn kết hữu nghị giữa các dân tộc vì mục tiêu hòa bình, ổn định và tiến bộ.
Đại diện các cơ quan thực thi pháp luật nước ngoài tại Việt Nam, ngài Cheong Woo Jin.
Phó đại sứ, Tổng lãnh sự Đại sứ quán Hàn Quốc xúc động cho biết.
Chuyến đi về nguồn để hiểu hơn và thấy được ý chí bất khuất của người dân Việt Nam trong quá trình đấu tranh cách mạng.
Và từ khi thành lập lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam đầu tiên do Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập.
Ngài Jeong Woo Jin chúc mừng những thành tích đạt được của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Trong bảo vệ thành quả cách mạng cũng như công cuộc bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường hòa bình phát triển và hội nhập.
Cùng ngày, đoàn đã đến tham quan khu di tích lịch sử.
Đình và cây đa Tân Trào, đồng thời thăm hai gia đình có công với cách mạng ở làng văn hóa Tân Lập.
Là gia đình ông Hoàng Tiến Sự, nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ở và lãnh đạo cách mạng trước khi chuyển về lán Nà Nưa.
Và gia đình ông Hoàng Trung Dân, nơi Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã từng ở và làm việc để hoạt động cách mạng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Tiếp tục di chuyển nhanh về phía đất liền nước ta và có thể sẽ mạnh lên thành bão.
Dự báo vào ngày mai bão có thể đổ bộ vào đất liền gây rông lốc, gió giật mạnh, mưa lớn.
Tại các tỉnh từ Quảng Trị trở ra, nhất là các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị, Nam Đồng bằng Bắc Bộ và một số địa phương khu vực Tây Bắc.
Vào ngày 1 tháng 8, thay mặt Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã ký công điện số 1021 CDTTG.
Về việc tập trung ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lũ.
Theo công điện, để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão và mưa lũ có thể xảy ra.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp tại một số địa phương, hạn chế thiệt hại tính mạng và tài sản của nhân dân do thiên tai.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ ngành có liên quan và các địa phương tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới, bão và mưa lũ.
Kịp thời chỉ đạo triển khai phương án ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ, tập trung một số nhiệm vụ cụ thể như sau.
Đối với khu vực trên biển và các đảo, các địa phương phối hợp với Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tiếp tục tập trung giả soát, kiểm đếm tàu thuyền, phương tiện hoạt động trên biển, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của tàu thuyền, phương tiện.
Kể cả các tàu vận tải và tàu du lịch, hướng dẫn di chuyển thoát ra và không đi vào khu vực nguy hiểm hoặc kêu gọi về nơi tránh trú an toàn.
Hướng dẫn neo đậu tàu thuyền, triển khai công tác đảm bảo an toàn cho người và phương tiện tại nơi tránh trú. Tổ chức hướng dẫn gia cố và thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn.
Giảm thiệt hại đối với lồng bè nuôi trồng thủy hải sản.
Tùy theo diễn biến của áp thấp nhiệt đới, bão và tình hình cụ thể, các địa phương ven biển quyết định việc cấm biển để đảm bảo an toàn cho tàu thuyền.
Trên đất liền, đối với khu vực ven biển, đồng bằng và đô thị, các địa phương cần khẩn trương rà soát phương án sơ tán di rời dân cư.
Chuẩn bị sẵn sàng lực lượng phương tiện để triển khai phương án bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân tại các khu vực có nguy cơ ngập sâu.
Sạt lở trên các lồng bè, tròi canh nuôi trồng thủy hải sản, trong các nhà yếu, không bảo đảm an toàn.
Trong đó cần lưu ý công tác phòng chống dịch COVID-19 tại khu vực sơ tán.
Các địa phương cần triển khai các phương án bảo vệ sản xuất, chủ động tiêu nước chống úng ngập đối với các đô thị và bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Bảo vệ công trình, khu kinh tế, khu công nghiệp, nhà máy, xí nghiệp, kho tàng, hầm lò, các dự án đang thi công ven biển.
Khu vực khai thác khoáng sản, các trang trại, bảo vệ đê điều theo cấp báo động, nhất là đối với các tuyến đê biển bị sự cố, đang thi công.
Sẵn sàng lực lượng vật tư để ứng cứu, khắc phục kịp thời các sự cố, đảm bảo an toàn cho người và tài sản đối với các hoạt động du lịch trên các đảo và ven biển.
Đối với khu vực miền núi Trung Du, các địa phương cần tập trung rà soát các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Ngập sâu khi mưa lớn, sẵn sàng sơ tán, di rời dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Vận hành an toàn các hồ chứa thủy lợi, thủy điện, triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn hồ chứa nước, nhất là đối với các đập, hồ chứa nước sung yếu hoặc đã đầy nước.
Chủ động giữ chữ lương thực thực phẩm, hàng hóa thiết yếu tại khu vực có nguy cơ bị chia cắt kéo dài do mưa lũ.
chủ động giữ chữ lương thực phẩm hàng hóa thiết yếu tại khu vực có nguy cơ bị chia cắt kéo dài do mưa lũ
Cùng với đó, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cần phối hợp với các cơ quan có liên quan, tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão và mưa lũ.
Thường xuyên cập nhật công bố vùng nguy hiểm trên biển để tàu thuyền, phương tiện vận tải không đi vào và chủ động thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Kịp thời chỉ đạo đôn đốc các bộ ngành và địa phương triển khai các biện pháp ứng phó, theo dõi.
Vận hành an toàn các hồ chứa lớn trên hệ thống sông Hồng, báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo xử lý những vấn đề vượt thẩm quyền.
Các bộ ngành khác theo chức năng quản lý nhà nước và nhiệm vụ cần chủ động phối hợp với các địa phương.
Triển khai các biện pháp ứng phó với bão theo phương châm 4 tại chỗ, sẵn sàng hỗ trợ địa phương khi có yêu cầu.
Đài truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam và các cơ quan thông tấn báo chí cần tiếp tục làm tốt công tác thông tin.
Truyền thông để người dân chủ động phòng chống, giảm thiểu thiệt hại.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín cho biết đã ghi nhận thêm 28 ca mắc covid mười chín.
Trong số này có 19 ca liên quan đến bệnh viện Đà Nẵng, cụ thể là Đà Nẵng 11 ca, Quảng Nam 5 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 2 ca, Thái Bình 1 ca, 7 ca tại Đà Nẵng đang tiếp tục được điều tra và 2 ca cách ly ngay sau nhập cảnh tại Trà Vinh.
Như vậy là tính đến 18 giờ ngày 1 tháng 8, Việt Nam có tổng cộng
86 ca mắc covid mười chín, trong đó 304 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Số lượng ca mắc mới liên quan tới bệnh viện Đà Nẵng tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là 142.
Và cũng đến thời điểm này đã có 373 trên 586 ca bệnh COVID-19 của nước ta được công bố khỏi bệnh.
Chiếm tỷ lệ 66,8% tổng số ca bệnh.
Tính đến chiều ngày hôm nay, trong số các bệnh nhân COVID-19 đang được điều trị và theo dõi sức khỏe.
Tại các cơ sở y tế thì hiện có 14 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính từ 1 đến 2.
Lần so với virus SARS-CoV-2 và hiện còn 169 bệnh nhân dương tính với virus gây COVID-19.
Số ca tử vong là 3 ca.
Bộ Y tế vừa có thông báo khẩn số 21 lưu ý các hành khách trên các chuyến bay sau.
Hành khách trên các chuyến bay VG 1379 từ Quảng Nam đến thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 28 tháng 7.
Và VG 647 từ Đà Nẵng đến thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 22 tháng 7.
Những người đã đến các địa điểm Chùa Bảo Thắng, phường Sơn Phong, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam từ ngày 22 tháng 7.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Sinaran Việt Nam, đường số 5 khu công nghiệp Đà Nẵng.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng từ ngày 16 đến 20 tháng 7 và từ ngày 24 đến 26 tháng 7.
Khoa nội thần kinh Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec Đà Nẵng từ 8 đến 9 giờ ngày 17 tháng 7.
Phòng khám của bác sĩ Phi Anh, số 840 Trần Cao Vân, Thanh Khê Đông, Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Chiều ngày 17 tháng 7 và chiều ngày 25 tháng 7.
Chợ Đống Đa, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng ngày 20 tháng 7.
Quán Moscoffee, 140 trên 2 Hải Phòng, Hải Châu, Đà Nẵng từ ngày 20 đến 22 tháng 7.
Bệnh viện Phụ sản Nhi thành phố Đà Nẵng từ ngày 21 cho đến 23 tháng 7.
Nhà hàng Táo Đỏ, số 20 Nguyễn Thiện Thuật, Bình Hiên, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, chiều ngày 22 tháng 7.
Quán Tuyết Mơ, đường Nguyễn Phan Vinh, thành phố Đà Nẵng, tối ngày 22 tháng 7. Bộ Y tế đề nghị những người thuộc diện nói trên liên hệ ngay với cơ quan y tế nơi gần nhất để được tư vấn và hỗ trợ, cung cấp số điện thoại những người đã.
chợ đống đa quận hải châu tp đà nẵng từ ngày hai mươi tháng bảy
Bộ kit xét nghiệm nhanh. Sắp tới sẽ bổ sung thêm 20.000 bộ từ nguồn của Bộ Y tế, nên đề nghị ưu tiên xét nghiệm trước cho người từ Đà Nẵng ra Hà Nội trong khoảng thời gian từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 7, sau đó sẽ xét nghiệm cho tất cả những người trở về từ vùng dịch.
Rút kinh nghiệm từ 3 bệnh viện tại Đà Nẵng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu tất cả các bệnh viện phải siết chặt quy trình khám chữa bệnh mà Bộ Y tế đã ban hành từ giai đoạn 1 để tránh nguy cơ lây lan nếu có trường hợp mắc bệnh.
Tính đến 14 giờ ngày hôm nay tại Đà Nẵng đã ghi nhận thêm 7 ca mắc mới, nâng tổng số ca mắc COVID-19 lên 87 trường hợp.
Trước diễn biến khó lường của dịch bệnh và liên tục xuất hiện ca mắc mới trong cộng đồng, Ủy ban nhân dân thành phố đã khẩn trương thành lập các bệnh viện dã chiến để tiếp nhận cách ly, chăm sóc và điều trị cho bệnh nhân mắc COVID-19, tránh tình trạng quá tải tại các bệnh viện trung tâm.
Tại Cung Thể thao Kim Sơn, nơi được chọn làm địa điểm để xây dựng bệnh viện dã chiến, mọi công việc đang tiến hành rất tích cực để triển khai lắp đặt các thiết bị để chuẩn bị cách ly điều trị những bệnh nhân nhiễm Covid-19.
Theo đó, bệnh viện dã chiến được xây dựng tại đây có diện tích 94.000 m2, dự kiến có hơn 800 giường, được thiết kế theo phương án mô đun từ 2 đến 3 giường bệnh, có thể tiếp nhận điều trị cùng lúc cho khoảng 2.000 bệnh nhân.

tại cung thể thao phiên sơn nơi được chọn làm địa điểm để chuẩn bị cách ly điều trị cùng lúc cho khoảng hai bệnh nhân
tại biệt chủ tịch ủy ban nhân dân tp đà nẵng giao sở y tế phải huy động nguồn lực đảm bảo cung ứng đầy đủ công cụ phương tiện vật tư để thực hiện xét nghiệm trên diện rộng bằng các phương pháp phù hợp với từng nhóm đối tượng tiến tới xét nghiệm cho tất cả người dân toàn thành phố khi đủ điều kiện
Đặc biệt, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giao Sở Y tế phải huy động nguồn lực, đảm bảo cung ứng đầy đủ công cụ, phương tiện, vật tư để thực hiện xét nghiệm trên diện rộng bằng các phương pháp phù hợp với từng nhóm đối tượng, tiến tới xét nghiệm cho tất cả người dân toàn thành phố khi đủ điều kiện. Cục Quản lý thị trường.

Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.